Thực hiện kế hoạch 1236 của Cục Hải quan Lào Cai về công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Ngay từ những tháng đầu năm 2019, lực lượng này đã tăng cường kiểm soát và phối kết hợp với các lực lượng chức năng.
Kiên quyết không để xảy ra tình trạng buôn lậu phức tạp trên địa bàn.
5 tháng đầu năm, Hải quan Lào Cai đã bắt giữ và xử lý 33 vụ buôn lậu, vận chuyển hàng trái phép qua biên giới.
Nhận thấy tình hình buôn lậu, gian lận thương mại vẫn còn tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp.
Hải quan Lào Cai đã chủ động báo cáo, đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên địa bàn. Thông qua các biện pháp nghiệp vụ kiểm soát hải quan, công tác thu thập và xử lý thông tin nghiệp vụ hải quan.
Cục Hải quan tỉnh Lào Cai đã xác định được địa bàn trọng điểm, mặt hàng trọng điểm và các cái đối tượng, phương thức, thủ đoạn, dấu hiệu của các đối tượng buôn lậu phục vụ cho công tác đấu tranh chống buôn lậu nhằm tăng cường đấu tranh phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi buôn lậu qua biên giới. Địa bàn quản lý của chi
Cục thì cũng chủ yếu là đường sông, nên là cái việc lực lượng của chi cục thì cũng là mỏng, nên là cái việc kiểm soát đối với cái đường trên đường biên nó cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Đặc biệt là những đối tượng thì buôn lậu thì người ta cũng hay để xem.
Và cái lực lượng của chúng tôi là đi đến đâu là họ cũng đã theo để biết.
Rất là khó khăn trong cái công tác. Đặc biệt nữa là liên quan đến cái hàng hóa vận chuyển qua cái đường cư dân biên giới.
Hiện nay thì do cái trình độ của người dân cũng còn thấp vì một cái lợi nhuận.
Người ta sẵn sàng là người ta cũng không nắm được pháp luật là cái hàng nào có thể là chứ không được mang về.
Với đặc thù là tỉnh có biên giới trải dài, Lào Cai vẫn là địa bàn hoạt động của các đối tượng buôn lậu hoạt động.
Chính vì vậy, Cục Hải quan tỉnh Lào Cai vẫn tiếp tục quán triệt các đơn vị tổ chức thực hiện tốt.
Các văn bản chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ cũng như của Bộ Tài chính và Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Đồng thời làm tốt công tác dự báo tình hình, nắm bắt kịp thời diễn biến trong công tác quản lý biên mậu của các nước bạn.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng trên địa bàn, tăng cường theo dõi, kiểm tra.
Việc thực hiện các biện pháp nghiệp vụ kiểm soát hải quan.